Triều Tiên đã xác nhận tên lửa được phóng đi trong vụ thử mới nhất vào ngày hôm qua là một tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM.
Cùng với đó, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đã đưa tin.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã giám sát việc phóng thử tên lửa đạn đạo xuyên lục địa Hwasong 17.
Tên lửa được phóng từ sân bay quốc tế Bình Nhưỡng đã bay được 999,2 km trong 4.135 giây.
Ở độ cao 6.040,9 km và rơi xuống vùng biển quốc tế.
KCNA cho biết thêm, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã trực tiếp quan sát các cuộc thử nghiệm.
Cùng với các quan chức cấp cao khác của Triều Tiên.
KCNA dẫn lời nhà lãnh đạo Triều Tiên nói rằng vụ phóng ICBM đã tái khẳng định khả năng mạnh mẽ.
Và đáng tin cậy của Bình Nhưỡng trong đối phó với mọi mối đe dọa hạt nhân.
Trước đó, ông cũng tuyên bố Triều Tiên sẽ đáp trả mạnh mẽ các mối đe dọa hạt nhân.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé